Tại xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã phối hợp với tập đoàn xi măng The Vissai tổ chức lễ công bố mở cầu cảng biển Vissai Nghệ An đón tàu 7 vạn tấn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự buổi lễ.
Cảng biển Vissai là cảng biển quốc tế thứ hai ở Nghệ An đi vào hoạt động sau cảng Cửa Lò.
Cảng biển Vissai bao gồm hai khu bến quốc tế vừa hoàn thiện và khu bến nội địa đang xây dựng.
Trong ngày công bố mở cảng biển Vissai, lần đầu tiên tàu vận tải biển có tải trọng 7 vạn tấn mang tên KM Vancouver, quốc tịch Liberia đã cập cảng thành công để vận chuyển clinker.
Qua kiểm tra thực tế tại cảng, đánh giá của Cục Hàng hải Việt Nam cũng khẳng định điều kiện từ cầu cảng, luồng tàu biển, hoa tiêu, tàu lai và thiết bị xếp dỡ ở cảng Vissai đã đảm bảo đủ điều kiện đưa vào hoạt động.
Việc hoàn thành đưa vào khai thác cảng biển nước sâu sẽ tạo thành một chuỗi kết cấu hạ tầng giao thông vận tải.
Đồng bộ, đa dạng, năng động, tạo động lực mạnh mẽ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh cho tỉnh và khu vực Bắc Trung Bộ.